Tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa khai trương điểm bán hàng Việt Nam cố định năm 2020.
Với nhiều loại đặc sản của vùng đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh trong vùng sản xuất.
Để phục vụ người tiêu dùng và du khách.
Hoạt động này nhằm tăng cường nguồn cung hàng hóa Việt Nam cho hệ thống phân phối.
Tạo điều kiện đưa các sản phẩm Việt Nam có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Có chất lượng tốt đến tay người tiêu dùng, đồng thời tạo chuỗi liên kết sản xuất.
Tiêu thụ bền vững, góp phần tăng thị phần, tăng thế mạnh của hàng Việt Nam.
Trên các kênh phân phối truyền thống.
Điểm bán hàng Việt Nam cố định được thành lập theo kế hoạch thực hiện các chương trình.
Năm 2020 thuộc đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động.
người việt nam ưu tiên dùng hàng việt nam giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi